Để tìm ra giải pháp ứng dụng công nghệ cao trong sản xuất nông nghiệp ở đồng bằng sông Cửu Long nói riêng.
Và cả nước nói chung đạt hiệu quả cao. Hôm nay, tại thành phố Tân An, tỉnh Long An, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Đã phối hợp với Ủy ban Nhân dân tỉnh Long An tổ chức hội thảo Nông nghiệp thông minh, mục tiêu và giải pháp.
Hội thảo thu hút sự tham gia của các nhà khoa học, nhà quản lý, doanh nghiệp, hợp tác xã và bà con nông dân.
Thời gian qua, hiệu ứng của quá trình ứng dụng công nghệ cao trong nông nghiệp thông qua các mô hình sản xuất nông nghiệp.
Từ các quốc gia như Israel, Hà Lan, Hoa Kỳ, Nhật Bản, Hàn Quốc đang ngày càng thu hút sự quan tâm đặc biệt.
Của các quốc gia mạnh về nông nghiệp, trong đó có Việt Nam.
Hiện tại, khu vực phía Nam đã hình thành được hai khu nông nghiệp công nghệ cao.
Và các tỉnh cũng đã xây dựng được nhiều mô hình sản xuất lúa, cây ăn trái, rau màu ứng dụng công nghệ cao.
Bởi vì làm nông nghiệp, mục đích cuối cùng là chúng ta cũng phải đạt được năng suất cao.
Hoặc là chất lượng cao, hoặc là giá trị cao. Nếu đạt được ba điều này thì càng tốt.
Và bên cạnh đó chúng ta còn phải kèm theo là chúng ta đảm bảo về vấn đề môi trường.
Và chúng ta còn có thể đảm bảo về những cái tính chất về nhân văn của một cái sản phẩm đó.
Đối với lại cái người sống hay là đối với lại những cái sinh hoạt của cộng đồng.
Thì những yếu tố này nó là cái nền tảng của một cái nền nông nghiệp.
Dù cho đó là nền nông nghiệp truyền thống hay là nền nông nghiệp hiện đại.
Thì chúng ta đều phải đáp ứng những yếu tố này.
Tuy nhiên, việc tiếp cận về các công nghệ quản lý.
Cũng như việc tổ chức sản xuất nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao tại nhiều địa phương trong cả nước.
Vẫn đang là một thách thức và đang cần nhiều giải pháp căn cơ.
Để góp phần đưa nông nghiệp cả nước phát triển đúng với tiềm năng.
Tuy nhiên, các địa phương muốn phát triển nông nghiệp công nghệ cao trong địa bàn của mình.
Thì chúng ta cần phải làm mấy điều.
Một là chúng ta phải xác định được cái đối tượng mà chúng ta đang muốn làm là gì.
Đối tượng này nó có thể nằm trong một phạm vi hẹp với một cái giá trị chất lượng rất là cao.
Hoặc là nó có thể diễn ra trên một cái phạm vi rộng và đạt được cái đối tượng tham gia nó rất là nhiều.
Thứ hai là cái quy mô, là quy mô của chúng ta có thể nằm trong một vùng.
Hay là nằm trong một huyện, hay là nằm trong một xã.
Thì cái quy mô này nó quyết định cái công nghệ mà chúng ta đã áp dụng vào.
Tại hội thảo, vấn đề được tập trung chính là xu hướng nông nghiệp 4 trên thế giới.
Và thực tiễn ở Việt Nam.
Việc ứng dụng khoa học công nghệ trong phát triển lúa gạo tại đồng bằng sông Cửu Long.
Thực trạng và giải pháp ứng dụng công nghệ cao trong sản xuất nông nghiệp.
Trong điều kiện thích ứng với biến đổi khí hậu, nước biển dâng và cuộc cách mạng công nghiệp bốn.